Vào lúc 14 giờ 15 phút chiều qua mùng 7 tháng 10, tàu đá Tây Trường Sa 01 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ khai thác hải sản Biển Đông đã cập cảng Cát Lở Vũng Tàu, đưa 15 ngư dân Quảng Ngãi của tàu cá QNG 95645 TS bị nạn trên vùng biển Trường Sa vào ngày mùng 3 tháng 10 vừa qua về đến cảng an toàn.
vào lúc mười bốn h mười năm chiều qua mùng bảy tháng mười tàu đá tây trường sa một thuộc công ty trách nhiệm hóa hạn một thành viên dịch vụ khai thác hải sản biển đông đã cập cảng cát lở vũng tàu đưa mười năm ngư dân quảng ngãi của tàu cá qng chín mươi năm nghìn sáu trăm bốn mươi năm ts bị nạn trên vùng biển trường sa vào ngày mùng ba tháng mười vừa qua về đến cảng an toàn